Mưa lũ liên tiếp trong nhiều ngày vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Bình Định.
Theo thống kê, đến nay tỉnh đã có 16 người thiệt mạng, 2 người mất tích, 17 xã phường với hơn 6.150 ngôi nhà vẫn bị ngập.
Kể từ lúc nước rút dần, chính quyền các địa phương và nhân dân đã và đang tích cực dọn dẹp nhà cửa, khử trùng các giếng bị ngập, khắc phục các đoạn bị hư hỏng.
Đến ngày 18 tháng 12, mực nước trên các sông tiếp tục xuống chậm và ở mức trên dưới báo động 1.
Riêng hạ lưu sông Côn ở mức báo động 1, 2, có nơi trên báo động 3.
Tất cả các hồ chứa đã đầy nước, các hồ có tràn xả sâu đang chủ động điều tiết nước về hạ du, các hồ có phai gỗ chưa đóng phai để bảo đảm an toàn đập.
Công tác cứu trợ đang được tỉnh Bình Định triển khai khẩn trương.
Gần 1.000 bộ đội và dân quân đã được huy động cùng nhiều xuồng xe đến vùng lũ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả lũ lụt.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã phân bổ cho các địa phương vùng lũ với số lượng 15 kg lương khô, 50.000 chai nước uống, 20.000 thùng mì tôm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh trực tiếp kiểm tra tình hình mưa lũ, chỉ đạo các sở ngành liên quan và chính quyền các cấp bảo đảm an toàn tính mạng nhân dân, an toàn hồ chứa, chống ngập úng cho cây trồng.